Giao thông cũng như là an ninh trật tự của lễ hội này như thế nào, chị có thông tin gì cung cấp không ạ? Lời đầu tiên là xin chào biên tập viên Bích Liên và xin chào biên tập viên Thu Thủy. Xin kính chào quý vị và các bạn.
Tất nhiên rồi, ngày hôm nay là một ngày rất đáng chú ý với lễ hội đền Trần.
Và những thông tin liên quan đến tình hình an ninh trật tự ở lễ hội đền Trần sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị và các bạn ở phần sau.
Và sẽ còn một thông tin rất đáng chú ý nữa, đó là thông tin liên quan đến vụ án mạng nghiêm trọng xảy ra ở Sơn La.
Sau 72 giờ tập trung toàn lực thì cơ quan chức năng của tỉnh này đã bắt giữ được nghi can và đang tiến hành các hoạt động nghiệp vụ để điều tra.
Và thông tin này sẽ được chúng tôi chuyển đến ở phần sau.
Còn ngay bây giờ sẽ là những thông tin đáng chú ý về chiến công xuất sắc của các lực lượng chức năng các địa phương đã ngăn chặn cái chết trắng.
Một đường dây vận chuyển ma túy từ Trung Quốc về Việt Nam vừa bị phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hồ Chí Minh.
Phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an triệt phá.
Sau đối tượng cùng với 14 kg ma túy đá tăng vật trong đường dây này đã bị bắt giữ.
Đối tượng cầm đầu đường dây là Giáp Văn Đào, chú tỉnh Bắc Giang, tạm trú tại tỉnh Bình Dương.
Vào tối ngày 9 tháng 1 năm 2017, các trinh sát bắt giữ Lê Trọng Mạnh và Nguyễn Thị Xuyến là chân rết của Đào đang vận chuyển 4 kg ma túy đá.
Đến khoảng 21 giờ cùng ngày, lực lượng công an tiếp tục bắt quả tang đối tượng Đào vừa mang 2,2 kg ma túy đá ra khỏi nhà chuẩn bị giao cho khách.
Khám xét nơi ở của Đào, lực lượng công an còn thu giữ thêm 2,8 kg ma túy đá.
Tiếp tục đấu tranh, Đào đã khai nhận còn có Viên Ngọc Dũng, Vũ Thị Thu Hà và Hoàng Phú Huỳnh phụ trách các đầu mối bán lẻ.
Vào khoảng 21 h 30 phút ngày 7 tháng 2, khi Huỳnh mang 5 kg ma túy đá giao cho Dũng trên đường Thành Thái, quận 10 thì bị các trinh sát ập đến bắt gọn.
Cũng liên quan đến tội phạm ma túy, 33 năm tù giam là tổng hình phạt mà Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa tuyên tại phiên tòa sơ thẩm vụ án hình sự đối với 5 bị cáo Trần Văn Hùng, Lê Hoàng Phúc, Lê Văn Phú, Nguyễn Thế Hùng và Nguyễn Thị Ngọc Thủy.
Cùng chú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, ngày 30 tháng 1 năm 2016, Công an tỉnh An Giang bắt quả tang Huỳnh Thiện Trung cất giấu trong người một bọc ma túy.
Tiến hành điều tra được biết trong 2 năm 2015 và 2016, Thế Hùng cùng với Thủy đã nhiều lần mua ma túy đá của Văn Hùng, Phúc, Phú và các đối tượng khác trên địa bàn thành phố Long Xuyên đem về nhà trọ phân lẻ bán lại cho các con nghiện.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã thành khẩn thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Văn Hùng 9 năm tù, Lê Hoàng Phúc 8 năm tù, Lê Văn Phú 7 năm tù, Nguyễn Thế Hùng 4 năm tù và Nguyễn Thị Ngọc Thủy 5 năm tù.
Còn tại Thanh Hóa, qua công tác tuần tra kiểm soát, đội cảnh sát giao thông trên đường Hồ Chí Minh đã liên tiếp phát hiện bắt giữ hai vụ, bốn đối tượng vận chuyển ma túy và động vật hoang dã.
Khoảng 4 giờ ngày 8 tháng 2, tại địa phận xã Thạch Lâm, huyện Thạch Thành, tổ công tác đã phát hiện bắt giữ 3 đối tượng gồm Lê Thành Trung, Đỗ Quốc Việt và Nguyễn Trọng Cương đang vận chuyển hai chân động vật nghi là cá thể hổ trên xe ô tô biển kiểm soát 36A 17949 do Lê Thành Trung điều khiển đi tiêu thụ.
Tổ công tác đã lập biên bản, bàn giao ba đối tượng và tăng vật cho công an huyện Thạch Thành tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp đó vào khoảng 6 giờ 30 phút cùng ngày, cũng tại địa bàn xã Thạch Lâm, tổ công tác đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Ngô Văn Lợi đang tàng trữ khoảng 200 gram heroin.
Tổ công tác đã lập biên bản và bàn giao đối tượng tang vật cho Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy để điều tra mở rộng vụ án.
Lại thêm một vụ án mạng đau lòng vừa xảy ra mà nguyên nhân vẫn là xuất phát từ mâu thuẫn trên bàn nhậu và sự thiếu kiềm chế bản thân.
Sự việc vừa xảy ra tại thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Và trong tối ngày hôm qua, thì Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã di lý một đối tượng về trụ sở Công an tỉnh để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Đối tượng là Nguyễn Thà, chú tại huyện Cư Mga.
Vào khoảng 1 giờ sáng ngày 9 tháng 2, Thà đến nhà ông Đinh Xuân Hà ở thị trấn Quảng Phú để nhậu.
Trong khi uống rượu, giữa ông Hà và Thà xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát, không kiềm chế được bản thân, Thà đã dùng một khúc cây gỗ liên tiếp đánh vào đầu, lưng và tay khiến ông Hà bất tỉnh tại chỗ.
Đến khoảng 8 giờ sáng cùng ngày, ông Hà tử vong.
Nhận được tin báo, công an tỉnh Đắk Lắk đã đến khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là ông Hà bị chấn thương sọ não, chấn thương vùng ngực kín dẫn đến tử vong.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Thà đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Trở lại với thông tin đã đề cập ở phần đầu của bản tin liên quan đến vụ giết người giấu xác dưới đống gạch ở khu dân cư mới thuộc phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La gây chấn động dư luận.
Chỉ sau một thời gian ngắn từ khi phát hiện thi thể nạn nhân, các lực lượng chức năng của công an tỉnh Sơn La đã nhanh chóng làm rõ vụ án.
Bắt giữ được nghi can sát hại nam thanh niên xảy ra vào dịp Tết Nguyên đán vừa qua.
Và phóng viên Minh Phượng ANTV Sơn La có mặt tại hiện trường sẽ thông tin chi tiết tới quý vị và các bạn ngay sau đây. Kính thưa quý vị và các đồng chí, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sơn La và Công an thành phố Sơn La vừa bắt giữ được đối tượng giết người cướp tài sản xảy ra vào ngày 24 tháng 1 năm 2017 và phát hiện xác vào ngày 6 tháng 2 năm 2017.
Hiện tại thì cơ quan điều tra công an tỉnh Sơn La đang tổ chức đưa đối tượng, xác định vị trí hiện trường gây án và truy tìm vật chứng. Trước đó vào ngày 6 tháng 2, Công an tỉnh Sơn La nhận được tin báo của quần chúng nhân dân phát hiện một xác chết đang phân hủy bị vùi lấp dưới đống gạch ở khu dân cư mới thuộc bản Nà Cạn, phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La.
Kết quả xác minh ban đầu, xác định nạn nhân là Lò Văn Duyên, 28 tuổi, trú tại xã Trường Sinh, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Trên người nạn nhân có nhiều vết thương sắc nhọn.
Lực lượng công an tỉnh Sơn La đã khẩn trương tổ chức tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra xác minh, thu thập tài liệu chứng cứ, tổ chức lực lượng truy tìm hung thủ.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ đã được huy động, chia thành nhiều tổ công tác, tập trung xác minh lai lịch và các mối quan hệ của nạn nhân, đồng thời phát động phong trào toàn dân phát giác, tố giác tội phạm để truy tìm dấu vết hung thủ.
Tuy nhiên, quá trình điều tra gặp rất nhiều khó khăn.

Xác minh với nạn nhân, qua quá trình soát xét, sàng lọc các đối tượng và dựng các mối quan hệ của nạn nhân, và đến thời điểm hôm nay thì chúng tôi đã điều tra xác minh và xác định được chính xác đối tượng Quảng Văn Quyết là hung thủ gây ra vụ án.
Sáng ngày 9 tháng 2, Công an tỉnh Sơn La đã tiến hành bắt giữ được đối tượng Quảng Văn Quyết, 26 tuổi, trú tại bản Lọng Khang, xã Hát Lót, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La, là thủ phạm gây ra vụ giết người giấu xác.
Đây là vụ án hình sự đặc biệt nghiêm trọng.
Phức tạp xảy ra vào dịp Tết Nguyên đán, sau nhiều ngày mới phát hiện nạn nhân.
Nhưng với tinh thần kiên quyết tấn công tội phạm, chỉ sau một thời gian ngắn, các lực lượng chức năng công an Sơn La đã nhanh chóng làm rõ vụ án, bắt giữ đối tượng, ổn định tình hình ở địa phương.
Tiếp tục bản tin với thông tin liên quan đến vụ nhóm đối tượng hành hung thương binh sau khi xảy ra va chạm giao thông vào chiều ngày 25 tháng 1 trên địa bàn huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Vào ngày 9 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chương Mỹ đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Bá Nhu, sinh năm 1966 và Nguyễn Bá Tài là con trai của đối tượng Nhu, sinh năm 1992, đều ở xã An Mỹ, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Bá Nhu, Nguyễn Bá Tài cũng đã khai nhận hành vi hành hung gây thương tích cho thương binh Hoàng Tiến Vinh.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, vào khoảng 17 h 30 phút ngày 25 tháng 1 tại khu Hòa Sơn.
Thị trấn Trúc Sơn, huyện Chương Mỹ, chiếc xe ô tô 4 chỗ mang biển kiểm soát 29A 11136 do ông Nhu điều khiển.
Bất ngờ bị một chiếc xe ba bánh do người đàn ông điều khiển cùng chiều vượt lên rồi va vào.
Vụ va chạm gây móp chảy xước bên hông trái của xe lên đến cửa hậu, đồng thời làm rụng gương chiếu hậu và vỡ kính chắn gió bên lái.
Tuy nhiên, người đàn ông điều khiển chiếc xe ba bánh đã không dừng lại mà tiếp tục điều khiển xe rời khỏi hiện trường.
Chính vì vậy, sau khi đuổi chặn được chiếc xe ba bánh, hai cha con ông Nhu đã lao vào hành hung người đàn ông này.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Chỉ cách nhau 30 phút, một nhóm đối tượng đã thực hiện nhiều vụ cướp tài sản của người đi đường.
Xác định tính chất nguy hiểm của nhóm đối tượng này, Công an huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh đã ngay lập tức vào cuộc và bắt giữ được các đối tượng gây án.
Các đối tượng gồm Nguyễn Đình Đạt, Trần Đình Đức cùng chú tại huyện Cẩm Lĩnh, khoảng 17 h 30 phút ngày 6 tháng 2.
Tại đường Quốc Phòng ven biển thuộc thôn 1 xã Cẩm Lĩnh, các đối tượng đã dùng khẩu trang bịt mặt tổ chức các vụ cướp tài sản của nhóm học sinh thuộc trường phổ thông trung học Nguyễn Huệ, huyện Kỳ Anh.
Sau 30 phút, các đối tượng lại tiếp tục chặn đường cướp của chị Nguyễn Thị Thu 13 triệu đồng và một điện thoại di động.
Nhận được tin báo, công an huyện Cẩm Xuyên đã tổ chức tiếp cận hiện trường, nhanh chóng bắt gọn nhóm đối tượng cùng với tang vật.
Tuy nhiên, trọng tâm của lễ hội này chính là lễ khai ấn sẽ diễn ra vào đêm nay, ngày 10 tháng 2, tức ngày 14 tháng Giêng.
Với lượng du khách đến tham dự lễ hội rất lớn, do đó mọi công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông cho lễ hội khai ấn đền Trần.
Đã được lực lượng chức năng địa phương triển khai từ rất sớm và đến thời điểm hiện tại thì mọi công tác đã sẵn sàng.
Phóng viên của chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin chi tiết ngay sau đây.
Xin chào trường quay, xin chào quý vị khán giả. Hiện tôi đang có mặt tại tuyến đường chính dẫn vào đền Trần Nam Định.
Theo như quan sát của chúng tôi thì hiện giờ tuyến đường này cũng vẫn đang thông thoáng, chưa có hiện tượng ùn tắc.
Nhưng để tránh cho hiện tượng ùn tắc và để cho người dân khi về tham dự lễ hội đền Trần nơi đây được đảm bảo giao thông thông suốt.
Thì lực lượng công an tỉnh Nam Định đã triển khai nhiều biện pháp đồng bộ để giải quyết tình trạng giao thông ùn tắc trong buổi chiều và tối ngày hôm nay.
Ngay sau đây, để có thông tin chi tiết hơn về các biện pháp này thì chúng tôi đã có cuộc trao đổi với đồng chí Nguyễn Hữu Dũng.
Trưởng phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tỉnh Nam Định.
Xin chào đồng chí. Thưa đồng chí có thể nhận định về lượng du khách về tham dự lễ hội đền Trần năm nay là như thế nào?
Ạ? Theo như cái nhận định của chúng tôi, năm nay cái lễ hội khai ấn đền Trần thì diễn ra vào ngày nghỉ cuối tuần, vào chiều thứ sáu.
Cho nên là cái lượng du khách có thể sẽ đông hơn rất nhiều so với mọi năm, cộng với lại thời tiết thuận lợi và các cái tuyến đường dẫn về lễ hội đã được nâng cấp lên.
Cho nên là lượng du khách sẽ đến với lễ hội có thể là tăng cao hơn mọi năm rất nhiều.

Lễ hội khai ấn đền Trần thì thực hiện sự chỉ đạo của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh và giám đốc công an tỉnh.
Chúng tôi đã xây dựng cái phương án phân luồng giao thông và điều hòa giao thông ở các cái điểm nút giao thông trọng điểm quanh cái địa bàn khu vực lễ hội đền Trần.
Chúng tôi đã huy động tối đa lực lượng cảnh sát giao thông của tỉnh Nam Định và triển khai phương án ngay từ 7 giờ sáng nay.
Tất cả các lực lượng đã cắm chốt và điều hòa giao thông tại các điểm nút giao thông phức tạp, cũng như thực hiện phương án phân luồng từ xa nếu xảy ra ùn tắc giao thông.
Trong năm nay thì tỉnh Nam Định đã cho vào sử dụng cái cầu Tân Phong.
Đây là một vị trí để chúng tôi có thể phân luồng các phương tiện vận tải lớn đi qua cái đường này, tránh khu vực lễ hội.
Cho nên là cái trật tự an toàn giao thông cũng như là lưu lượng phương tiện về lễ hội năm nay có thể là.
Được thông suốt và mọi người dân đi lại bình thường.
Vâng, thưa đồng chí, với những phương án triển khai đồng bộ như vậy.
Thì ngoài ra đồng chí có những cái khuyến cáo gì đối với người dân khi về đây tham dự lễ hội ạ?
Đối với mọi người dân du khách về lễ hội thì chúng tôi xin có cái khuyến cáo với mọi người là.
Nên tuân thủ theo các chỉ dẫn của lực lượng cảnh sát giao thông cũng như các lực lượng chức năng.
Khi tham gia giao thông để đảm bảo an toàn cho mọi người dân tham gia lễ hội du xuân được vui vẻ và thuận tiện.
Vâng, xin cảm ơn đồng chí.
Thưa quý vị, với những biện pháp triển khai đồng bộ của lực lượng công an tỉnh Nam Định như vậy.
Thì hy vọng rằng các tuyến đường khi dẫn vào thành phố Nam Định.
Và người dân về đây tham dự lễ hội đền Trần sẽ không xảy ra tình trạng ùn tắc.
Còn bây giờ xin được quay trở lại trường quay.
Vâng, xin cảm ơn những ghi nhận của biên tập viên Thanh Xuân.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, theo dự báo thì ngay trong chiều ngày hôm nay.
Thì áp lực giao thông khu vực xung quanh đền Trần sẽ gia tăng.
Và những diễn biến tại đây sẽ được phóng viên của chúng tôi tiếp tục chuyển đến quý vị và các bạn.
Trong những bản tin tiếp theo.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin 113 online trưa nay.
Còn ngay bây giờ xin được trở lại trường quay với biên tập viên Thu Thủy và biên tập viên Bích Liên.
Và chương trình An ninh toàn cảnh hôm nay sẽ được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Cùng với biên tập viên Thu Hương.
Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Ra quyết định truy nã hai đối tượng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Đỗ Thị Thu Trâm sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại 575/9E.
Đường Cách mạng Tháng 8, phường 15, quận 10, tp Hồ Chí Minh.
Đối tượng Huỳnh Thị Hạnh sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại số ba trăm.
Trương Vĩnh Ký, phường Tân Thành, quận Tân Phú, tp hcm.
Ngoài ra, Công an huyện Hàm Thuận Nam tỉnh Bình Thuận cũng ra quyết định truy nã.
Đối tượng Nguyễn Ngọc Quang, sinh năm 1963 về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có hộ khẩu thường trú tại khu phố 2, phường Xuân An, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
số máy đường dây nóng của cục cảnh sát truy nã tội phạm của công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc 0946 314 429, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu như có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Và tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hoặc là bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.